mặc dù chỉ một ngày trước đó các đại lý nước mắm bị sụt giảm doanh thu nghiêm trọng
sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân
những ngày trước thời điểm công bố của bộ y tế
Thiết kế giúp doanh nghiệp Việt Nam đổi mới và nâng cao giá trị gia tăng cho sản phẩm, góp phần đẩy mạnh.

Trước đó, các đại lý nước mắm bị sụt giảm doanh thu nghiêm trọng. Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân. Những ngày trước thời điểm công bố của Bộ Y tế, nước mắm ế ẩm. Có cảm giác người tiêu dùng cách ly với khu vực bán sản phẩm này. Hiệp hội người tiêu dùng thì đã đưa những cái thông tin không rõ ràng làm cho người tiêu dùng không hiểu được rõ bản chất thật của nó.
Xem xét lại việc mua cái sản phẩm nước mắm cổ truyền do đó ảnh hưởng đến người sản xuất.
Ngay sau chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, các bộ ngành đã vào cuộc điều tra nguyên nhân.
Chiều ngày 22 tháng 10, Bộ Y tế đã công bố kết quả kiểm tra nước mắm.
Trong đó khẳng định 100% mẫu nước mắm được kiểm nghiệm không có arsen vô cơ.
Bộ cũng khẳng định thông tin hàng loạt mẫu nước mắm.
Nhiễm thạch tín hay arsen vô cơ gây hại cho sức khỏe mà Vinatas đưa ra là không chính xác.
3 ngày sau công bố của Bộ Y tế, tại các cửa hàng tạp hóa, các đại lý và các chợ dân sinh.
Việc mua bán nước mắm đã trở lại bình thường.
Tại các siêu thị lớn như Metro, Bixi, những loại nước mắm truyền thống được bày bán trên kệ.
Và giá cả không giảm so với trước ngày 17 tháng 10.
Ngày Vinatas đưa ra thông tin sai lệch về hàm lượng arsen trong nước mắm.
Mới hôm đầu nghe thấy thông tin là chúng tôi không dám mua.
Thì nó không được an toàn, bây giờ thấy.
Ngày thấy lại không có cái gì cả, chúng tôi lại vẫn tiếp tục mua như bình thường.
Lượng bán hàng và khách hàng mua lại cũng trở lại bình thường.
Tôi cảm thấy rất vui khi cơ quan tuyên truyền đã vào cuộc kịp thời.
Như vậy, với sự chỉ đạo kịp thời của chính phủ, sự vào cuộc khẩn trương của các bộ ngành.
Đặc biệt là Bộ Y tế, ngành sản xuất nước mắm mà cụ thể là các nhà sản xuất nước mắm truyền thống.
Dường như đã được minh oan, người tiêu dùng đang từng bước yên tâm sử dụng trở lại. Chuyển sang một số tin tức trong nước đáng chú ý khác. Quảng Bình.
Súc gia cầm chết là nỗi lo ngại lớn tại các khu vực có trang trại chăn nuôi và khu dân cư. Do đó, các cấp chính quyền ngành thú y và các chủ trang trại ở tỉnh Quảng Bình đang tích cực triển khai các biện pháp khử trùng để tránh dịch bệnh phát sinh và lây lan sau mưa lũ. Sau mưa lũ, trang trại của gia đình chị Nguyễn Thị Hồng Phương, xã Đức Ninh.
Thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình đã bị lũ cuốn tan hoang.
Hơn 450 con gà, gần chục con lợn bị chết.
Nước lũ cũng đã cuốn trôi hơn 6 tấn cá sắp đến thời kỳ thu hoạch.
Để sớm khôi phục sản xuất sau lũ, gia đình chị đã chủ động vệ sinh chuồng trại.
Ao hồ để phòng ngừa dịch bệnh lây lan.
Gia đình là đang tiến hành rửa, xúc rửa chuồng trại và ao hồ để mà thứ nhất là rửa sạch ao hồ.
Thứ hai nữa là phun thuốc, thứ hai là rải vôi để cho khử các cái dịch bệnh đang còn mầm mống trong chuồng trại.
Tại Quảng Bình, mưa lũ đã làm hơn 220 con trâu bò, hơn 9.000 con lợn.
Hơn 750.000 con gia cầm chết.
Các xác chết gia súc gia cầm trôi nổi khắp các kênh mương.
Dễ phát sinh các dịch bệnh.
Để chủ động phòng ngừa các loại dịch bệnh.
Chi cục chăn nuôi.
Và thú y tỉnh Quảng Bình đang tích cực triển khai các biện pháp tiêu độc khử trùng.
Tại các trang trại, khu dân cư nhằm hạn chế dịch bệnh xảy ra. Ban tỉnh đã yêu cầu là xuất là 5.000 lít hóa chất để phục vụ tiêm phòng, thứ hai phục vụ cái vệ sinh tiêu độc sát trùng và 100.000 liều vắc xin dịch tả lợn để tập trung tiêm phòng bổ sung cho.
Bộ đàn trâu, đàn lợn. Chúng tôi là cùng với là chính quyền địa phương tập trung đi về từng hộ dân để mà vệ sinh tiêu độc.
Xử lý cái vệ sinh tiêu độc.
Một là xử lý cái vệ sinh tiêu độc trong cái vấn đề chôn hủy.
Và xử lý vệ sinh chuồng chuồng trại giúp cho bà con.
Việc bảo đảm vệ sinh phòng dịch, kịp thời triển khai công tác phun thuốc tiêu độc khử trùng chuồng trại là rất cần thiết.
Bên cạnh đó, bà con nông dân cũng nên chủ động tiêm phòng cho đàn vật nuôi định kỳ đầy đủ.
Bổ sung chất dinh dưỡng như khoáng chất, tinh bột để tăng sức đề kháng.
Bảo đảm an toàn hiệu quả cho đàn vật nuôi của mình.
Tỉnh Sơn La vừa tổ chức hội nghị công bố điều chỉnh tổng thể quy hoạch chi tiết xây dựng.
Tỷ lệ 1/500 lô đất số 1 và 2 thuộc khu đô thị mới gắn với dự án thoát lũ suối Nậm La, thành phố Sơn La.
Đây là đồ án xây dựng có quy mô lớn nhất và ý nghĩa quan trọng, hình thành khu đô thị mới của thành phố Sơn La trong tương lai.
Với diện tích hơn 100 hectare.
Nằm trong vùng lõi trung tâm thành phố, quy hoạch nhằm mục tiêu xây dựng khu hành chính tập trung cấp tỉnh.
Trung tâm tổ chức sự kiện cấp vùng gắn với không gian kiến trúc, thiết chế văn hóa.
Bên cạnh khu di tích lịch sử quốc gia đặc biệt nhà tù Sơn La.
Điểm nhấn quan trọng là quảng trường Tây Bắc và quần thể tượng đài Bắc Hồ với đồng bào các dân tộc Tây Bắc.
Việc công bố quy hoạch và xác định mục tiêu xây dựng thành phố Sơn La nằm trong phê duyệt của Thủ tướng Chính phủ.
Đến năm 2020, thành phố Sơn La sẽ trở thành đô thị loại 2 và là trung tâm của tiểu vùng Tây Bắc.
Xin lỗi quý vị, huyện Nghĩa Đàn, tỉnh Nghệ An, sự trở về của thuyền viên Phan Xuân Phương.
Sau gần 4 năm bị hải tặc Somali bắt vào năm 2012 đã khiến người thân gia đình anh vỡ òa trong niềm vui hạnh phúc.
Cách đây 4 hôm, khi nghe được tin anh Phan Xuân Phương.
Được về Việt Nam, cha mẹ anh em họ hàng không giấu nổi niềm vui. Trong căn nhà nhỏ nơi xóm nghèo Đồng Hưng 2, xã Nghĩa Yên, huyện Nghĩa Đàn, luôn có đông bà con làng xóm, chính quyền xã đến chúc mừng. Là khi nghe cháu Phương bị bắt thì nói chung toàn bộ anh em cũng là sáng cũng động viên cũng.
trong căn nhà nhỏ nơi xóm nghèo đông hưng hai xã nghĩa yên huyện nghĩa đàn

2011, sau khi lên đường đi xuất khẩu lao động, đến tháng 3 năm 2000.
Anh Phan Xuân Phương cùng các thuyền viên Việt Nam bị hải tặc Somali bắt giữ.
Từ đó không có thêm bất cứ thông tin gì về con mình, lo lắng cho con.
Bệnh của bà Lê Thị Hòa.
Mẹ của anh Phương ngày càng thêm nặng. Mấy năm rồi tưởng có chết, không ngờ.
Sau hơn 4 năm xa cách, thuyền viên Phan Xuân Phương đã có mặt tại gia đình.
Trong niềm vui đoàn tụ của người thân và bà con làng xóm.
Sau vụ việc hàng trăm học viên cai nghiện ma túy bỏ trốn khỏi cơ sở điều trị nghiện ma túy.
Ở xã Xuân Phú, huyện Xuân Lộc, Đồng Nai.
Vấn đề đặt ra cho địa phương này là.
Làm gì để công tác quản lý người cai nghiện được tốt hơn?
Theo đó, thì Đồng Nai đã đưa ra nhiều giải pháp.
Trong đó đầu tư nâng cấp cơ sở điều trị nghiện ma túy Đồng Nai.
Đang quá tải hiện nay đang được khẩn trương thực hiện.
Đến thời điểm này, Đồng Nai là địa phương thứ ba trong cả nước.
Sau Đà Nẵng và thành phố Hồ Chí Minh.
Thực hiện lập danh sách đưa những người nghiện ma túy.
Vào các cơ sở điều trị cai nghiện bắt buộc.
Đây được xem là một bước đột phá trong công tác quản lý người nghiện ma túy.
Nhằm góp phần bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Tuy nhiên, sau vụ việc hơn 560 học viên cai nghiện ma túy.
Bỏ trốn khỏi cơ sở điều trị nghiện ma túy Đồng Nai vừa mới xảy ra.
Nhiều vấn đề quản lý người nghiện đang được đặt ra.
Trong đó do đưa nhiều đối tượng nghiện ma túy vào cơ sở điều trị.
Nên đã xảy ra tình trạng quá tải nghiêm trọng.
Nói chung là nó được xây dựng từ năm 1993. Đó, thì quá trình sử dụng thì với thời gian thì nó cũng đã có xuống cấp, phải nói là như vậy. Cái thứ hai nữa là cái quy mô.
tỉnh đồng nai có chủ trương sửa chữa xây mới các phòng học cho học viên ở

nâng cấp cho các cơ sở điều trị cao hơn
Đồng Nai sẽ bố trí 15 tỷ đồng nâng cấp cơ sở điều trị cai nghiện ma túy.
Để bảo đảm nơi ở cho các học viên điều trị.
Bên cạnh đó, Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Đồng Nai.
Sẽ phối hợp với các đơn vị liên quan tháo gỡ những vướng mắc khắc phục.
Những khó khăn và tổ chức các lớp tập huấn cho cán bộ.
Để quản lý công tác.
Điều trị cho các học viên được tốt hơn.
Đây không phải là trường hợp các học viên trốn trại xảy ra lần đầu tiên.
Mà trước đó, cơ sở này đã nhiều lần có các học viên trốn trại.
Liên quan đến vụ thầy giáo đánh bầm tím 6 học sinh lớp 7.
Tại trường tiểu học và trung học cơ sở Bến Ván, xã Lộc Bổn, Thừa Thiên Huế.
Hội đồng kỷ luật nhà trường đã họp xem xét kỷ luật đối với thầy giáo đánh học sinh.
Tối ngày 24 tháng 10, lãnh đạo trường tiểu học và trung học cơ sở Bến Ván.
Xã Lộc Bổn, tỉnh Thừa Thiên Huế. Cùng thầy giáo Lâm Minh Hào.
Đã họp hội phụ huynh học sinh lớp 7 trên 1.
Với sự tham dự của đại diện các cơ quan đoàn thể ở địa phương.
Để xin lỗi những phụ huynh có con em bị đánh.
Các phụ huynh này chấp nhận lời xin lỗi, đồng thời thông cảm với việc thầy Hào đánh con mình.
Tiếp đó, Hội đồng kỷ luật nhà trường đã họp xem xét kỷ luật đối với thầy giáo Hào.
Tại buổi họp hội đồng kỷ luật, thầy Hào đã tự nhận hình thức kỷ luật cảnh cáo.
Và thôi làm giáo viên chủ nhiệm lớp 7 trên 1.
Hội đồng kỷ luật nhà trường đã thống nhất hình thức kỷ luật này.
Trước đó ngày 23 tháng 10, một số phụ huynh phản ánh thầy giáo Lâm Minh Hào.
Giáo viên môn mỹ thuật, chủ nhiệm lớp 7 trên 1 trường tiểu học và trung học cơ sở Bến Ván.
Đã dùng thước đánh 6 học sinh trong lớp, gồm lớp trưởng Ngô Đình Mạnh và các em.
Lê Đức Tài, Lê Đình Tiến, Võ Văn Đạt, Võ Văn Lai, Võ Quốc Duy.
Gây thương tích bầm tím ở đùi chân, gây bức xúc trong dư luận.
Ngày 24 tháng 10, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh này đã đến kiểm tra.
Và chỉ đạo hội đồng kỷ luật nhà trường họp để xử lý kỷ luật cao nhất có thể.
Đối với hành vi đánh học sinh của thầy giáo tại cơ sở này.
Đã hơn 6 tháng kể từ khi cầu thôn Hồ Lân, xã Tân Thắng, huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận xây xong.
Nhưng người dân ở địa phương vẫn chưa.
Thể đi lại qua cây cầu này chỉ vì không có đường dẫn lên cầu.
Công trình trị giá hơn 6 tỷ đồng vẫn chưa thể phát huy tác dụng vì những vướng mắc.
Trong công tác giải phóng mặt bằng đường dẫn lên cầu đang gây bức xúc trong nhân dân.
Và lãng phí tiền đầu tư của nhà nước.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Bình Thuận.
Cầu thôn Hồ Lân bắc qua sông Cô Kiều, nối hai thôn Hồ Lân và Gò Găng.
Ở xã Tân Thắng, huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận.
Cầu có tổng mức đầu tư từ ngân sách nhà nước hơn 6,2 tỷ đồng.
Có chiều dài 37,2 mét, đường dẫn hai bên cầu với chiều dài gần 19 mét.
Chiều rộng mặt đường 4 m với kết cấu bê tông xi măng.
Cuối tháng 4 năm 2016, sau khi thi công đạt 95% khối lượng.
Thì công trình tạm ngừng thi công.
Hai đường dẫn lên cầu không thể triển khai do vướng mắc về giải phóng mặt bằng. Nói chung là cái cầu này chưa.
Thành thì hiện giờ thì nói chung là dân ở đây gần như bế tắc hoàn toàn, là không buôn bán được này, tới là tới lui cũng không, qua lại cũng không được.
Rồi dân phía ngoài Hồ Lăng thì làm biển làm độ thì không thể vận chuyển được.
Phải mượn đường người khác đi.
Mà tháng này là tháng mưa lụt cho nên các đường khác cũng lở, cũng hư.
Một số hộ dân ở hai thôn Hồ Lân và Gò Găng bị ảnh hưởng bởi công trình.
Không chịu bàn giao đất mà yêu cầu nhà nước phải chi trả tiền đền bù một lần.
Sau khi có giá cụ thể, chính quyền địa phương cùng với huyện tổ chức nhiều cuộc gặp gỡ.
Bà con để vận động tuyên truyền nhưng nhiều hộ dân vẫn chưa đồng thuận.
Nói chung là tôi cũng kiến nghị về các cái cấp trên nhiều rồi.
Nhờ tỉnh huyện và thượng cấp rồi.
Thành ra là kiến nghị là vẫn là sớm là có chứ là có cái hội đồng định giá.
Là hiện tại theo cái phần đất này, hội đồng định giá là quyết định bồi thường cho bà con.
Bao nhiêu là cái dứt điểm rồi để cho bà con thỏa thuận.
Và để giải quyết đền bù cho bà con thỏa thuận thì để sớm làm cái đường dẫn này.
Để cho cái là sớm lưu thông cái cầu này cho bà con ổn định.
Việc chậm ban hành quyết định về giá đất cụ thể đối với công trình cầu thôn Hồ Lân.
Cũng như đơn giá bồi thường đối với các công trình kiến trúc phụ trợ.
Ảnh hưởng đến quá trình áp giá đền bù cho người dân.
Dẫn đến tiến độ thi công công trình cầu Hồ Lân và đường dẫn bị ách tắc.
Hiện nay tình hình mà đi lại và mùa mưa bão rất khó khăn.
Vận chuyển và đi lại, đặc biệt là các em học sinh đi lại học rất khó khăn.
Thì chúng tôi đang tập trung và để giải quyết cái vấn đề này, vận động bà con.
Nhưng mà cũng kiến nghị các sở ngành của tỉnh thì cũng có quan tâm tạo điều kiện.
Và sớm ban hành cái giá đất hỗ trợ đền bù liên quan dự án cầu Hồ Lân.
Để thuận lợi trong cái việc mà giải quyết cái tình hình ở địa phương.
Thôn Hồ Lân là thôn ven biển của xã Tân Thắng có 238 hộ dân.
Với hơn 1.300 nhân khẩu, chủ yếu làm nghề biển.
Tuyến đường giao thông chính nối thôn này với bên ngoài chính là qua cầu Hồ Lân.
Người dân địa phương đang rất mong chờ chính quyền địa phương.
Sớm có biện pháp giải quyết dứt điểm những vướng mắc của người dân.
Để cầu Hồ Lân sớm được hoàn thành, tạo điều kiện thuận lợi cho việc đi lại.
Học tập, vận chuyển hàng hóa ngư nghiệp của người dân.
Cũng như bảo đảm việc cứu hộ cứu nạn trong mùa mưa lũ.
Ở phần tiếp theo của chương trình, Liên Hợp Quốc đề xuất lộ trình chính trị mới cho vấn đề Yemen.
EU kéo dài thời gian kiểm soát biên giới Schengen.
Trước tình hình nhân đạo tại Yemen đã xấu đi nhanh chóng.
Và một giải pháp hòa bình cho cuộc xung đột hiện nay là không thể bị trì hoãn.
Liên Hợp Quốc đã hối thúc các bên liên quan nhất trí một lộ trình chính trị mới.
Nhằm giải quyết cuộc xung đột đang diễn ra tại quốc gia Trung Đông này.
Đặc phái viên Liên Hợp Quốc về Yemen Ismail Ould Chemit.
đã yêu cầu lực lượng hồ lân xây dựng một lực lượng kiểm soát biên giới
Và các lực lượng trung thành với Tổng thống bị lật đổ Ali Abdullah Saleh.
Phản hồi về sáng kiến chính trị và an ninh nói trên trong vài ngày tới.
Trước khi vòng hòa đàm mới về Yemen do Liên Hợp Quốc bảo trợ có thể được nối lại.
Hiện chính phủ được quốc tế công nhận của Yemen cảnh báo sẽ bác bỏ tất cả các kế hoạch hòa bình.
Nếu những đề xuất đó không yêu cầu Houthi hạ vũ khí.
Và rút khỏi các thành phố mà họ kiểm soát sau cuộc đảo chính cách đây 2 năm.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ John Kirby cho biết.
Chính sách của nước này không thay đổi và tiếp tục phấn đấu.
Đạt mục tiêu phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên theo cách có thể kiểm chứng.
Động thái này cho thấy những quan điểm trái chiều nhau trong chính quyền của Tổng thống Barack Obama.
Khi một quan chức cấp cao Mỹ trước đó thừa nhận rằng.
Việc cố gắng thuyết phục Bình Nhưỡng từ bỏ vũ khí hạt nhân là một sự nghiệp thất bại.
Trước đó, phát biểu tại Hội đồng quan hệ đối ngoại, một cơ quan nghiên cứu chiến lược ở New York.
Giám đốc an ninh quốc gia Mỹ James Clapper cho rằng.
Chính sách của Mỹ nhằm thuyết phục Triều Tiên phi hạt nhân hóa có thể là một sự nghiệp thất bại.
Và điều tốt nhất có thể hy vọng là khống chế năng lực hạt nhân của nước này.
Tối qua theo giờ Việt Nam, Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte đã tới Nhật Bản.
Trong khuôn khổ chuyến công du kéo dài 3 ngày.
Dự kiến Tổng thống Philippines sẽ có cuộc hội đàm với Thủ tướng nước chủ nhà Shinzo Abe.
Về các vấn đề an ninh liên quan tới những tranh chấp tại Biển Đông.
Và mối quan hệ đối tác kinh tế song phương.
Chánh văn phòng nội các.
Nhật Bản Yoshihide Suga cho biết chính phủ nước này không lo lắng.
Về tất cả những bình luận gần đây của ông Duterte.
Trong đó có tuyên bố Philippines sẽ tách khỏi Mỹ.
Quan chức này khẳng định Nhật Bản muốn tận dụng chuyến thăm của Tổng thống Philippines.
Như một cơ hội để thúc đẩy hợp tác hơn nữa trong việc giải quyết vấn đề Biển Đông.
Chuyến công du lần này của Tổng thống Duterte là chuyến thăm Nhật Bản đầu tiên của ông.
Kể từ khi nhậm chức hồi tháng 6 năm hai nghìn.
Và diễn ra tiếp sau chuyến thăm Trung Quốc kéo dài 4 ngày.
Tại Trung Quốc.
Tổng thống Philippines từng tuyên bố tách khỏi Mỹ.
Cả về phương diện kinh tế và quân sự.
Liên quan đến cuộc khủng hoảng người di cư tại châu Âu.
Liên minh châu EU đã quyết định kéo dài thời gian kiểm soát biên giới.
Tại khu vực các nước miễn thị thực Schengen thêm 3 tháng.
Quyết định này vốn là một biện pháp khẩn cấp.
Để đối phó với làn sóng nhập cư ồ ạt hồi năm ngoái.
Hội đồng châu Âu EC đã khuyến nghị gia hạn thêm 3 tháng.
Việc kiểm soát các đường biên giới của Áo, Đức, Đan Mạch.
Thụy Điển và Na Uy bắt đầu từ tháng 11 tới.
Thông báo khẳng định dù mục tiêu của EU là muốn khôi phục hoàn toàn.
Hoạt động di chuyển tự do trong khối Schengen.
Gồm 22 nước thành viên EU và một số nước châu Âu khác vào cuối năm nay.
Song hiện nay vẫn còn một lực lượng đáng kể người di cư bất thường.
Tại Hy Lạp và một số nước thành viên khác.
Do vậy, việc kéo dài thời gian kiểm soát biên giới là cần thiết.
Để ngăn chặn các động thái có thể dẫn tới sự hỗn loạn một lần nữa.
Việc dỡ bỏ các biện pháp kiểm soát biên giới nội khối.
Có thể làm gia tăng số người di cư từ các nước như Hy Lạp.
Chính phủ Gambia ngày hôm nay đã thông báo rút khỏi Tòa án Hình sự Quốc tế ICC.
Có trụ sở ở La Hay, Hà Lan.
Đồng thời cáo buộc tòa án này chỉ tìm cách truy tố các công dân châu Phi.
Chính phủ Cộng hòa Hồi giáo Gambia đã thông báo cho tất cả mọi người dân.
Về quyết định từ bỏ quy chế thành viên của Gambia tại Tòa án Hình sự Quốc tế.
Tuần trước, chính phủ Nam Phi cũng đã chính thức gửi văn bản.
Lên Liên Hợp Quốc thông báo rút khỏi ICC.
Sau những tranh cãi liên quan đến chuyến thăm của Tổng thống Sudan Omar al-Bashir.
Tới Nam Phi hồi năm ngoái.
Chính quyền Nam Phi đã không bắt giữ ông al Bashir theo lệnh của ICC.
Hạ viện Burundi cũng đã bỏ phiếu nhất trí thông qua việc rút khỏi ICC.
Sau khi Liên Hợp Quốc khởi động cuộc điều tra các cáo buộc vi phạm nhân quyền tại quốc gia này.
Phía Mỹ đã chấp thuận khoản bồi thường kỷ lục 14,7 tỷ đô la Mỹ.
Mà tập đoàn Volkswagen của Đức đưa ra nhằm.
Khắc phục lỗi và bồi thường do hãng đã lắp đặt hệ thống gian lận khí thải hiện lưu hành tại Mỹ.
Volkswagen đã bắt đầu mua lại những xe trên vào giữa tháng 11 tới.
Theo thỏa thuận thanh toán, tập đoàn ô tô Volkswagen sẽ chi trả khoảng 10 tỷ đô la.
Cho việc mua lại và bồi thường cho gần 500.000 chủ xe.
Tỷ đô la còn lại sẽ được hãng này chi trả cho các chương trình khắc phục hệ thống khí thải.
Cũng như các dự án xe sạch khác.
Hiện Volkswagen đang lâm vào cuộc khủng hoảng.
Trầm trọng nhất kể từ khi được thành lập.
Do bị phát hiện cài phần mềm gian lận khí thải.
Cho hơn 11 triệu xe ô tô động cơ diesel trên toàn thế giới.
Ước tính riêng tại Mỹ có khoảng 600.000 xe.
Vụ thu hồi xe của Volkswagen trên toàn thế giới.
Được coi là một trong những vụ thu hồi lớn nhất trong lịch sử.
Sau khi Toyota thu hồi 10 triệu xe năm 2000.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự trưa của Truyền hình Nhân dân.